Tại trụ sở các cơ quan Trung ương Đảng thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức lễ trao tặng huy hiệu 55 năm tuổi Đảng.
Cho đồng chí Nguyễn Văn Chi, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại buổi lễ, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã trao tặng huy hiệu 55 năm tuổi Đảng.
Và chúc mừng đồng chí Nguyễn Văn Chi với những dấu mốc quan trọng.
Trong quá trình học tập, phấn đấu, trưởng thành và trải qua nhiều vị trí công tác.
Ở các cơ quan đơn vị trung ương và địa phương.
Luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.